Với tinh thần trách nhiệm cao, hôm nay hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra, kết thúc sớm hơn 2 ngày so với dự kiến.
Hội nghị lần thứ 14 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Hoàn tất việc chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.
Và nhất trí cao nhân sự tham gia Bộ Chính trị Ban Bí thư khóa mười ba.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin gửi tới quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại phiên bế mạc hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương của chúng ta đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Để bế mạc hội nghị, tôi xin thay mặt Bộ Chính trị phát biểu một số ý kiến có tính chất khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được.
Và làm rõ thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nghị quyết của Trung ương.
để bế mạc hội nghị tôi xin thay mặt bộ chính trị phát biểu một số ý kiến có tính chất khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được
để bế mạc hội nghị tôi xin thay mặt bộ chính trị phát biểu một số ý kiến có tính chất khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được

chúng tôi sẽ thông qua các ý kiến của trung ương đại dạ họ

các tiểu ban và các cơ quan liên quan đã khẩn trương nghiêm túc tổng hợp phân tích tiếp thu các ý kiến đóng góp xác đáng và phù hợp
xây dựng báo cáo tiếp thu giải trình và hoàn thiện dự thảo các văn kiện trình trung ương tại hội nghị này

góp ý kiến và hoàn thiện để hôm nay báo cáo một lần nữa với trung ương và đã được trung ương nhất trí rất là cao
Giai đoạn phát triển mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, thực hiện thành công tâm nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và khát vọng phát triển đất nước hùng cường thịnh vượng của toàn dân tộc ta. Thực tế hơn 2 năm chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng cho chúng ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm quý, có thể kế thừa, bổ sung, phát triển để làm tốt hơn trong các nhiệm kỳ sau. Nói điều này thì nó hơi sớm, nhưng mà rõ ràng lần này chúng ta làm rất là bài bản như các đồng chí.

Các văn kiện đại hội. Có lẽ cũng ít khi nào mà công bố ra toàn dân lấy ý kiến, đăng trên báo. Quốc hội, mặt trận, các tổ chức, các đoàn thể, từng cá nhân đều góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện cả. Hai là về kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12. Các ý kiến phát biểu tại tổ cũng như tại hội trường đều nhất trí cao với tờ trình và báo cáo, đồng thời thống nhất cho rằng.

mười năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm hai nghìn mười một

là năm kỷ niệm năm mươi năm giải phóng hoàn toàn miền nam thống nhất đất nước
xác định mục tiêu phương hướng đến năm hai nghìn ba mươi
Lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng đạt được những kết quả quan trọng, tiếp tục thực hiện có kết quả ba đột phá chiến lược: giáo dục và đào tạo, y tế, khoa học và công nghệ, văn hóa xã hội tiếp tục phát triển, đời sống của nhân dân được cải thiện rõ rệt, bảo vệ tài nguyên môi.
là năm kỷ niệm một trăm linh năm ngày thành lập nước việt nam dân chủ cộng hòa và nay là cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam

Cao trên trường quốc tế, được cán bộ, đảng viên và nhân.
fda cấp phép sử dụng khẩn cấp đối với vaccine của moderna

Của Tổ quốc. Thông qua chương trình thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ đã hy sinh xương máu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, bảo vệ chủ quyền biển đảo, góp phần đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền về bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biên giới, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay và tiếp theo chương trình mời quý vị đến với những tin tức quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền. Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư. Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT+7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Thái Lan phát hiện các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng. FDA cấp phép sử dụng khẩn cấp đối với vaccine của Moderna. Phân phối vaccine COVID-19 cho hơn 1 tỷ dân, thách thức lớn nhất của Ấn Độ. Thưa quý vị, hôm nay nhà chức trách Thái Lan thông báo phát hiện 4 ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng. Đáng chú ý, các ca mắc trong cộng đồng được phát hiện khi quốc gia này chỉ vừa mới bắt đầu mở cửa trở lại. Những ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng ở Thái Lan bao gồm một người phụ nữ 67 tuổi chuyên bán tôm ở tỉnh Samut Sakhon cùng với ba người thân trong gia đình của bà.
Người phụ nữ này gần đây không ra nước ngoài và hiện có khoảng 165 người khác có tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được xét nghiệm và đang chờ kết quả.
Cơ quan y tế Thái Lan đang thu thập các thông tin để xác định nguồn gốc của các ca bệnh.
Các ca mắc mới trong cộng đồng được ghi nhận chỉ một ngày sau khi giới chức bắt đầu nới lỏng hạn chế đi lại để cho phép khách du lịch trở lại quốc gia này.
Với kỳ vọng khôi phục ngành du lịch đang chịu ảnh hưởng nặng nề.
Lao động di cư thu nhập thấp, hầu hết đến từ các nước Nam Á, là một phần quan trọng trong nền kinh tế Singapore, nhất là trong các công trường xây dựng và xưởng đóng tàu.
Tuy nhiên, theo kết quả xét nghiệm vừa được công bố, có tới một nửa trong số họ có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Theo Bộ Y tế Singapore, có đến 147.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong số 323.000 lao động nhập cư đang sống trong các khu nhà tập thể.
Trong đó, 98.000 người dương tính với virus trong các xét nghiệm huyết thanh và 54.000 lao động khác dương tính trong các kết quả xét nghiệm PCR.
Cần thêm các kết quả xét nghiệm nữa với nhóm đối tượng này để Singapore chính thức ghi nhận số liệu.
Nhưng số ca mắc COVID-19 không được phát hiện trước đây có thể còn cao hơn vì nhà chức trách vẫn đang chờ các kết quả xét nghiệm kháng thể thực hiện với khoảng 65.000 công nhân.
Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
FDA vừa cấp phép sử dụng khẩn cấp cho vaccine ngừa COVID-19 do hãng dược Moderna của Mỹ sản xuất.
Như vậy, vaccine này đã trở thành vaccine ngừa COVID-19 thứ hai được đưa vào chương trình tiêm chủng tại nước này.
Cùng với vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer-BioNTech, vaccine của Moderna sẽ được phân phối đến các trung tâm tiêm chủng của Mỹ.
Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cho biết có 5,9 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 của công ty Moderna đã sẵn sàng được phân phối trên toàn nước Mỹ.
Vào các ngày 21, 22 và 23 tháng 12.
Được Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cấp phép. Thưa quý vị, với gần 10 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và nền kinh tế bị ảnh hưởng nghiêm trọng, Ấn Độ đang phải đối mặt với thách thức lớn nhất từ trước đến nay.
Đó là sẽ phân phối vaccine COVID-19 như thế nào tại một đất nước có diện tích rộng lớn với số dân trên 1 tỷ người.
Với mạng lưới tiêm chủng rộng lớn và giàu kinh nghiệm.
Ấn Độ sẽ tận dụng những lợi thế sẵn có của mình để triển khai tiêm phòng COVID-19 cho trên 1,3 tỷ dân.
Lời khẳng định đầy tự tin của Thủ tướng Ấn Độ.
Narendra Modi là hoàn toàn có căn cứ khi Ấn Độ, quốc gia nổi tiếng với chương trình tiêm chủng lớn nhất thế giới.
Chương trình tiêm chủng phổ cập đã triển khai hàng triệu liều vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Bại liệt, sởi và các bệnh khác cho khoảng 26 triệu trẻ em và 30 triệu phụ nữ mang thai hàng năm.
Ấn Độ cũng sở hữu 27.000 tủ đông siêu lạnh, tủ lạnh lót đá.
Xe tải đông lạnh có khả năng bảo quản vaccine ở nhiệt độ thích hợp.
Ngoài ra, quốc gia Nam Á này cũng có khoảng 50.000 kỹ thuật viên dây chuyển lạnh.
Và khoảng 2,5 triệu nhân viên y tế quản lý vaccine.
Tuy nhiên, thực tế là hệ thống dây chuyền lạnh ở nhiều nơi đang trong tình trạng sửa chữa.
Đồng hồ đo nhiệt độ tủ lạnh không hoạt động, vaccine không được bảo quản hoặc giám sát đúng cách.
Và việc cắt điện có thể kéo dài hàng giờ khiến vaccine không còn đủ điều kiện để sử dụng.
Bên cạnh đó, khoảng thời gian triển khai chương trình vaccine phổ cập và vaccine ngừa bệnh covid mười chín.
Cũng rất khác nhau.
Quá trình tiêm các loại vaccine cho trẻ em và phụ nữ mang thai diễn ra trong suốt một năm.
Trong khi chương trình tiêm vaccine COVID-19 mới chỉ dự kiến sẽ sớm bắt đầu.
Việc vận chuyển vaccine trên khắp một quốc gia rộng lớn, nơi mùa hè sẽ bắt đầu vào tháng 3.
Cũng là một thách thức rất lớn.
Với nhiệt độ nóng nực mùa hè, chính phủ Ấn Độ không có khả năng lựa chọn vaccine Pfizer-BioNTech.
Vì gần như không thể đáp ứng yêu cầu nhiệt độ âm 70 độ C.
Tuy nhiên, ngay cả những yêu cầu về độ lạnh tiêu chuẩn từ 2 đến 8 độ C.
Đối với vaccine Moderna hoặc Oxford AstraZeneca.
Ấn Độ cũng vẫn phải mở rộng quy mô công suất dây chuyển lạnh hiện có của mình.
Mặc dù chính phủ Thủ tướng Modi muốn hành động nhanh chóng và các bộ trưởng tự tin.
Về việc quản lý cơn ác mộng logistics, nhưng cho đến nay nhiều cam đoan vẫn còn mờ nhạt.
Vẫn chưa rõ khi nào tất cả các xe tải đông lạnh, trung tâm lưu trữ, tủ đông lạnh.
Máy làm mát, ống tiêm, gạc cồn và lọ thủy tinh sẽ được cung cấp.
Chúng tôi không nhận được bất kỳ số liệu cụ thể nào.
Chúng tôi chỉ được thông báo rằng hệ thống tiêm chủng hiện có sẽ được tận dụng.
Nhưng điều đó chỉ như muối bỏ biển.
Tầm quan trọng của nhiệm vụ vượt quá khả năng những gì chúng tôi có.
Ông Sundararaman, điều phối viên của phong trào sức khỏe nhân dân có trụ sở tại New Delhi.
Đã cảnh báo sức chứa của dây chuyền lạnh sẽ không đủ ngay cả với chương trình tiêm chủng hiện nay.
Chính phủ cần phải tăng cường cơ sở hạ tầng gấp 5 đến 10 lần những gì chúng ta có hiện tại.
Làm thế nào để có được phòng lạnh?
Tủ lạnh lót đá, hộp bảo quản vaccine lạnh.
Ngay cả khi họ hợp tác với khu vực tư nhân.
Những thiết bị này chỉ đủ cung cấp cho các khu vực các đô thị.
Còn ở vùng nông thôn hoặc vùng sâu vùng xa thì chúng không tồn tại.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là ai sẽ quản lý vaccine?
Việc đào tạo cách tiêm, cách loại bỏ ống tiêm.
Với cách kiểm tra tác dụng phụ phải được sắp xếp, giám sát và theo dõi.
Chúng tôi không biết điều đó sẽ xảy ra như thế nào.
Chúng tôi cần thêm nhân viên y tế để.
Nhưng trong khi các nhân viên y tế đang ngày đêm triển khai các mũi tiêm.
Vậy ai sẽ là người đảm nhiệm công việc thường ngày của họ với bệnh nhân?
Một lo ngại nữa là việc triển khai tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Có thể rơi vào tình trạng hỗn loạn nếu thiếu nhân sự.
Và những người xếp hàng dài bên ngoài phòng khám sẽ bị từ chối tiêm vaccine.
Chuyển sang các thông tin khác.
Một vụ đâm xe liên hoàn liên quan tới 66 ô tô trên đường cao tốc.
Ở bang Pennsylvania của Mỹ đã làm 3 người chết.
Giữa lúc bão tuyết kỷ lục đang đổ bộ khu vực Đông Bắc Mỹ.
Vụ đâm xe liên hoàn xảy ra trên đường cao tốc liên bang I-8.
Ở hạt Clinton, bang Pennsylvania của Mỹ.
Chiếc xe, bao gồm 55 xe tải và 11 xe khách đã đâm nhau trong vụ tai nạn.
Khiến ít nhất ba người thiệt mạng và đoạn đường cao tốc bị chặn trong nhiều giờ.
Chính quyền địa phương phát đi khuyến cáo yêu cầu người dân ở nhà và không di chuyển.
Trừ khi có việc hoàn toàn cấp thiết.
Nước Mỹ hiện đang trải qua trận bão tuyết mang tên Gain đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng.
Tuyết rơi dày phủ trắng khu vực Đông Bắc và đang dần dần di chuyển tới bờ đông.
Với những khu vực tuyết rơi tới một.
Hai mét. Hàng chục nam sinh ở Nigeria đã được trở về nhà một ngày sau khi các em được lực lượng an ninh giải cứu.
Trong một vụ bắt cóc do phiến quân Boko Haram tiến hành ở miền Tây Bắc nước này.
Những em học sinh được giải cứu.
Đã được đưa về nhà bằng xe buýt.
Nhiều em lộ rõ vẻ mệt mỏi, song nhìn chung sức khỏe đều ổn định.
Các em nằm trong số hàng trăm học sinh bị phiến quân Boko Haram bắt cóc.
Ở một trường trung học ở bang Katsina tối hôm 11 tháng 12 vừa qua.
Tới ngày 17 tháng 12, lực lượng an ninh Nigeria thông báo đã giải cứu gần 350 học sinh.
Sau vụ việc, tất cả các trường phổ thông ở bang Katsina đã phải đóng cửa.
Có nguồn tin cho rằng vẫn còn một nhóm học sinh khác vẫn đang bị giam giữ.